Việc triển khai thực hiện chương trình cho vay vốn ưu đãi hỗ trợ các hộ nghèo, đối tượng chính sách trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã giúp hàng chục nghìn hộ dân có nguồn vốn để đầu tư sản xuất, qua đó góp phần nâng cao thu nhập, ổn định đời sống và thúc đẩy kinh tế của địa phương ngày càng phát triển.
Từ nguồn vốn tín dụng chính sách được vay ưu đãi 20 triệu đồng, chị Nguyễn Thị Thu Thanh đã mua máy may để cải thiện kinh tế gia đình nhờ sử dụng đồng vốn đúng mục đích và hiệu quả.
Đến nay chị Thanh đã là chủ một cơ sở may mặc, tạo việc làm cho 14 chị em hội viên phụ nữ tại địa phương với mức thu nhập từ 5 đến 7 triệu đồng một tháng.
Trong thời gian là 2 năm thì tôi mua máy thêm, là làm được 4-5 người.
Vừa rồi đây thì cách đây mấy tháng thì tôi đã trả được cái nguồn vốn đó và tôi vay lại để tôi mở cơ sở rộng lớn hơn.
Thời gian qua, các ngành chức năng tại Đồng Nai đã thực hiện nhiều giải pháp nâng cao chất lượng tín dụng chính sách.
Trong đó, tổ chức 170 điểm giao dịch của Ngân hàng Chính sách Xã hội tại trụ sở Ủy ban Nhân dân xã, phường, thị trấn.
Bên cạnh nguồn vốn của trung ương, địa phương đã điều tiết hơn 287 tỷ đồng.
Nâng tổng nguồn vốn cho vay hộ nghèo, cận nghèo và các đối tượng chính sách khác trên địa bàn thời điểm hiện tại là hơn 2.400 tỷ đồng.
Tạo việc làm cho người dân sau khi đã thoát nghèo và thực hiện cái chương trình là vệ sinh môi trường nông thôn.
Thì qua thời gian qua thì chúng tôi có đánh giá rằng cái tín dụng chính sách đã góp phần thực hiện cái mục tiêu giảm nghèo.
Cải thiện đời sống và nâng dần cái thu nhập của người dân trên địa bàn.
Qua đó đã góp phần vào cái xây dựng nông thôn mới trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Các anh chị cũng đã biết Đồng Nai cũng là một tỉnh đi đầu trong thực hiện cái nông thôn mới.
và đến nay cũng hoàn thành mục tiêu nông thôn mới trên địa bàn tỉnh

Nguồn vốn vay tín dụng chính sách tại Đồng Nai đã và đang phát huy hiệu quả và có ý nghĩa đối.
Với những hộ nghèo chăm chỉ làm ăn, vươn lên thoát nghèo bền vững.
Qua đó góp phần quan trọng giúp Đồng Nai giảm tỷ lệ hộ nghèo xuống chỉ còn 0,5.
Và dẫn đầu cả nước về xây dựng nông thôn mới.